Trưởng, Vũ Đức Thành và Đỗ Quốc Khánh. Theo điều tra, từ đầu năm 2022 đến nay, các đối tượng đã tổ chức hoạt động đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô, số đề liên tỉnh.
Với tổng số tiền giao dịch trên 33 tỷ đồng, bình quân mỗi ngày khoảng 100 triệu đồng.
Lực lượng công an đã tạm giữ một xe ô tô, 15 điện thoại di động và nhiều tài liệu đồ vật có liên quan.
Chín nghi phạm đang đánh bạc dưới hình thức tổ chức ghi cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Tại khu vực phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng thì bị lực lượng công an thành phố Đà Lạt ập vào bắt quả tang.
Tại hiện trường, tổ công tác phát hiện 4 tờ phơi ghi nội dung cá độ bóng đá, số tiền thể hiện là 18,1 triệu đồng.
Hai bộ máy tính bản, hai máy tính xách tay.
Công an xác định bốn đối tượng Huỳnh Ngọc Quang, Lê Minh Hiếu, Phạm Hoàng Vũ và Hoàng Văn Sĩ.
Giữ vai trò mấu chốt trong đường dây cá độ này.
Sau khi dữ liệu, các điều tra viên xác định từ ngày 8 tháng 11, Lê Minh Hiếu tham gia đánh bạc trực tuyến trên mạng.
Tổng số 16.730 lần cược.
Số tiền cá độ lên tới 34 tỷ đồng.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục xét xử sơ thẩm 74 bị cáo trong đường dây buôn lậu.
Gần 200 triệu lít xăng từ Singapore về Việt Nam.
Theo Viện Kiểm sát, bị cáo Ngô Văn Thụy, cựu đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan có hành vi nhận hối lộ 830 triệu đồng của Phan Thanh Hữu.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh và Nguyễn Hữu Tứ.
Để không bắt giữ các tàu của Hữu vận chuyển xăng dầu nhập lậu.
Viện kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt bị cáo Thụy mức án 15 đến 16 năm tù.
Phiên tòa sẽ nghị án và tuyên án đối với các bị cáo vào ngày 5 tháng 12 năm 2020.
Công an huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban Nhân dân xã Hợp Tiến, huyện Kim Bôi.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với 6 đối tượng.
Lợi dụng vị trí công tác, đối tượng Bùi Văn Lăng là trưởng xóm Vãng đã cấu kết với 5 đối tượng còn lại.
Là công chức địa chính xã, lao động hợp đồng tại văn phòng đăng ký đất đai.
Làm khống hồ sơ cấp giấy quyền sử dụng đất tại xóm Vãng, xã Hợp Tiến, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Các đối tượng đang bị tạm giam để điều tra theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Thuận tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Nhàn.
Và Võ Thị Trang cùng chú tại tỉnh Bình Thuận để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A, lực lượng công an phát hiện Nhàn và Trang có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện Nhàn đang tàng trữ 7,5 gam ma túy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai đang đi bán ma túy cho một con nghiện trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận thì bị bắt giữ. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc.